Quan khác đề nghị khởi tố 87 vụ việc. Lực lượng thuế đã tổ chức thanh tra kiểm tra hơn 60.000 doanh nghiệp, số thuế tăng thu qua thanh tra hơn 9.158 tỷ đồng.
Về phương hướng nhiệm vụ năm 2016, Ban Chỉ đạo 389 quốc gia tiếp tục thực hiện có hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ đối với công tác này.
Xây dựng các kế hoạch công tác năm 2016 của Ban Chỉ đạo Quốc gia và các bộ ngành địa phương trên cơ sở bám sát nghị quyết 41 của Chính phủ.
Bảo đảm các yêu cầu về định hướng, mục tiêu hoạt động, chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và diễn biến tình hình thực tế từng đơn vị và địa phương. Ngày 16 tháng 12.
Năm 2015, đội quản lý thị trường số 10 thuộc Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Lạng Sơn phát hiện một số đối tượng đang tập kết 4 thùng hàng có dấu hiệu khả nghi.
Chuẩn bị đưa lên xe ô tô nên đã yêu cầu kiểm tra hành chính.
Qua kiểm tra sơ bộ, toàn bộ lô hàng là đồ chơi trẻ em có xuất xứ ngoài Việt Nam, không có tem kiểm định chất lượng.
Cũng tại thời điểm kiểm tra, chủ hàng là Ngô Lan Anh, thường trú tại xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn đã không xuất trình được bất cứ loại hóa đơn chứng từ hợp lệ nào.
Nên tổ công tác đã yêu cầu chủ hàng về trụ sở đội quản lý thị trường số 10 để làm rõ.
Tại đây, đối tượng khai nhận toàn bộ lô hàng gồm 20 mặt hàng là đồ chơi trẻ em như ô tô lắp ghép, cần cẩu, bộ đồ chơi câu cá, bộ đồ chơi bác sĩ, máy bay, robot.
Có giá trị ước tính khoảng trên 20 triệu đồng, đều là hàng nhập lậu được chủ hàng Ngô Lan Anh mua gom trong khu vực cửa khẩu Tân Thanh, huyện Văn Lãng.
Rồi thuê người vận chuyển nhỏ lẻ ra ô tô với ý định đưa về các tỉnh phía sau tiêu thụ trong dịp lễ Noel.
Hiện nay, đội quản lý thị trường số 10 Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Lạng Sơn đã lập biên bản tịch thu toàn bộ số hàng hóa nói trên.
Đồng thời ra quyết định xử lý vi phạm hành chính đối với chủ hàng theo quy định của pháp luật.
Theo thống kê, từ đầu năm 2015 đến thời điểm hiện nay, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện và xử lý 197 vụ buôn bán vận chuyển hàng lậu.
Hàng cấm vào nội địa với trị giá hàng hóa tịch thu ước tính trên 5,3 tỷ đồng. Lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính 38 vụ với số tiền trên 250 triệu đồng.
Riêng đối với các mặt hàng cấm như buôn bán vận chuyển tiền giả, ma túy, pháo nổ, lực lượng bộ đội biên phòng Lạng Sơn đã phát hiện và xử lý.
Và chuyển giao hồ sơ cho cơ quan công an, thực hiện khởi tố hình sự 28 vụ với 37 đối tượng bị khởi tố.
Xác định thời điểm từ nay đến cuối năm 2015, tình trạng buôn bán trái phép gắn với buôn lậu trên tuyến biên giới có thể có chiều hướng gia tăng.
Vì vậy, Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Lạng Sơn đã chỉ đạo các đồn biên phòng chủ động lên kế hoạch tăng cường công tác tuần tra.
Chốt chặn, quyết tâm ngăn chặn các vi phạm trái phép, hạn chế thấp nhất tình trạng vận chuyển hàng lậu qua biên giới.
Đặc biệt là vào thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán Bính Thân năm 2000.
Phòng Cảnh sát Kinh tế vừa phối hợp với Công an xã An Hải và đội Cảnh sát Kinh tế Công an huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Tiến hành kiểm tra cửa hàng tạp hóa Phương Vi có địa chỉ tại Long Bình, An Hải, Ninh Phước do bà Nguyễn Thị Đào, sinh năm 1973 làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cửa hàng tạp hóa và các nhân viên vẫn đang tiến hành hoạt động buôn bán như bình thường.
Đồng thời, lực lượng chức năng đã phát hiện tại một số vị trí nằm trong khu vực nơi bày bán, cất giữ hàng hóa của cửa hàng.
Có tàng trữ một số lượng lớn thuốc lá điếu hiệu Z, Scott không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Tổ công tác đã lập biên bản tạm giữ số thuốc lá điếu nói trên với tổng số 14.016 gói thuốc lá các loại.
Trong đó có 11.831 gói thuốc lá hiệu Z và 2.185 gói thuốc lá hiệu Scott.
Hội đồng xử lý tiêu hủy thuốc lá nhập lậu, thuốc lá giả trên địa bàn huyện Hóc Môn.
Vừa tiến hành tiêu hủy thuốc lá nhập lậu do đội quản lý thị trường Hóc Môn kiểm tra xử lý.
Từ ngày 25 tháng 8 năm 2014 đến ngày 24 tháng 11 năm 2015, gồm 32.191 bao thuốc lá các loại.
Trong đó thuốc lá hiệu Z có 19.979 bao, thuốc lá hiệu Hero 8.340 bao, thuốc lá hiệu SC 593 bao.
Thuốc lá hiệu 3 số 5 2.099 bao, thuốc lá hiệu Scott 250 bao, thuốc lá hiệu Orit 100 bao, thuốc lá hiệu Craven 920 bao.
Toàn bộ số thuốc lá nhập lậu nói trên sau khi vận chuyển về trạm trung chuyển rác số 150 Lê Đại Hành, quận.
11 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị Tp Hcm.
Đã được xịt nước kết hợp dùng xe ủi cán hủy hình dạng, sau đó được trộn chung với rác sinh hoạt.
Cục Quản lý Chất lượng Sản phẩm Hàng hóa thuộc Tổng cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng, Bộ Khoa học Công nghệ.
Vừa có văn bản về việc cảnh báo chất lượng miếng dán đồ chơi trẻ em gây ung thư có nguồn gốc từ Trung Quốc.
Cụ thể hiện nay trên thị trường xuất hiện loại sản phẩm hàng hóa miếng dán hoạt hình sticker có chứa hàm lượng phthalate.
Với nồng độ vượt mức cho phép tới hơn 100 lần được quy định trong bộ tiêu chuẩn REACH Regulation.
Phthalate là chất độc hại có khả năng gây ung thư và vô sinh cho trẻ em.
Đã từng được phát hiện trong sản phẩm thú nhún Trung Quốc bán tại Việt Nam.
Cục Quản lý Chất lượng Sản phẩm Hàng hóa đề nghị các cơ quan thông tin đại chúng cảnh báo tới người tiêu dùng không mua và sử dụng những sản phẩm này.
Chi cục Tiêu chuẩn đo lường chất lượng các tỉnh, thành phố phối hợp với cơ quan chức năng kiểm tra và xử lý vi phạm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, được thành lập cách đây gần 7 năm, trải qua thời gian hình thành và phát triển.
Đến nay, Hội chống hàng giả và bảo vệ thương hiệu thành phố Hà Nội đã trở thành một tổ chức uy tín và có quy mô khá lớn.
Với số lượng hội viên không chỉ trên địa bàn thủ đô mà còn trên khắp cả nước.
Hội đã tạo ra một sân chơi lành mạnh để các doanh nghiệp học hỏi, trao đổi kinh nghiệm sản xuất và chung tay đẩy lùi hàng giả, hàng nhái.
Và ngay sau đây, mời quý vị cùng theo dõi những kết quả cụ thể mà Hội chống hàng giả và bảo vệ thương hiệu Hà Nội đã đạt được trong gần 7 năm hoạt động.
Có trụ sở tại số 80 đường Quang Trung, quận Hà Đông, Hà Nội, Hội chống hàng giả và bảo vệ thương hiệu Hà Nội đã trở thành một trong những tổ chức uy tín.
Để các doanh nghiệp, cá nhân và người tiêu dùng phản ánh thông tin về hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng trên địa bàn nói chung và cả nước nói riêng.
Thông qua những kênh thông tin như tạp chí Hàng hóa và Thương hiệu thành phố Hà Nội, website hangthathanggia.vn.
Hội đã tuyên truyền những văn bản pháp luật, đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước, của hội về phòng chống hàng giả, hàng nhái.
Đồng thời đã mở ra những cuộc hội thảo trao đổi kinh nghiệm cho các doanh nghiệp là hội viên trong việc nâng cao hiệu quả phòng chống hàng giả, hàng nhái.
Chúng tôi giới thiệu đối với người tiêu dùng là kỹ năng nhận biết hàng giả và hàng thật trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Và bằng công cụ của hội, đó là tạp chí Hàng hóa và Thương hiệu, trung tâm truyền hình của hội và trang thông tin điện tử.
Thông qua các cuộc hội thảo, thông qua các cuộc tập huấn, chúng tôi đã làm được việc này so với mọi năm khá tốt.
Vì thế cho nên doanh nghiệp, hội viên của chúng tôi đã chuyển một bước về nhận thức.
Trước đây nhiều doanh nghiệp không dám nói về đơn vị mình bị làm giả.
Nhưng mà sau khi người ta hiểu được pháp luật, người ta thấy được cái trách nhiệm của người sản xuất muốn tồn tại trong nền kinh tế thị trường.
Thì không có con đường nào khác, phải đầu tư cho việc bảo vệ thương hiệu của mình, bảo vệ sản phẩm của mình.
Trải qua gần 7 năm hình thành và phát triển, tính đến nay Hội chống hàng giả và bảo vệ thương hiệu Hà Nội.
Đã mở rộng phát triển trên cả ba miền Bắc Trung Nam, thu hút gần 500 doanh nghiệp tham gia là hội viên.
Nhằm nâng cao trách nhiệm của mình với xã hội, với doanh nghiệp trong công cuộc chiến đấu đẩy lùi hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Và tạo môi trường kinh doanh lành mạnh cho doanh nghiệp.
Hội chống hàng giả và bảo vệ thương hiệu Hà Nội đã phối hợp chặt chẽ với các bộ, ban ngành, Sở Công Thương và các doanh nghiệp.
Để đạt được hiệu quả tốt trong cuộc chiến chung tay đẩy lùi hàng giả, hàng nhái.
Hiệp hội đã có thường xuyên thông tin của những doanh nghiệp kiến nghị với cơ quan quản lý thị trường chúng tôi.
Để tổ chức kiểm tra xử lý và đồng thời ngăn chặn phòng ngừa các hành vi liên quan đến sản xuất buôn bán hàng giả.
Mà xâm phạm quyền của thành viên trong hội cũng như các doanh nghiệp trên thị trường thành phố Hà Nội.
Đồng thời tiếp nữa là hiệp hội đã có chủ động thông qua các kế hoạch công tác của chúng tôi.
Đã chủ động tuyên truyền đến các doanh nghiệp thông qua hệ thống báo đài cũng như doanh nghiệp đấy.
Hình thức là quảng báo cái hiệu lực và hiệu năng cũng như hiệu quả kiểm tra của chúng tôi.
Hoạt động của hội soạn giả là một chiếc cầu nối rất là quan trọng.
Đối với công ty chúng tôi về pháp lý và nó kích thích và giúp đỡ chúng tôi rất nhiều vấn đề.
Về chống hàng giả và bảo vệ thương hiệu của chính bản thân công ty chúng tôi.
Cũng như là tất cả các doanh nghiệp trong thành phố Hà Nội.
Nhằm phát huy những kết quả đạt được trong năm 2015, nhận thức được vai trò tích cực của mình.
Trong việc làm cầu nối giữa các doanh nghiệp, người tiêu dùng và các cơ quan nhà nước.
Hội chống hàng giả và bảo vệ thương hiệu Hà Nội đã mạnh dạn đề xuất những phương hướng. phân phối đến người dân được tốt.
Nhiệm vụ mới trong năm 2016, trước tình hình ngày càng phức tạp.
Và thủ đoạn tinh vi của các đối tượng sản xuất kinh doanh hàng giả hiện nay.
Điều quan trọng nhất là các doanh nghiệp phải cùng với các hội, các hiệp hội.
Trong đó cái Hiệp hội chống hàng giả thành phố Hà Nội và các lực lượng thực thi của cơ quan quản lý nhà nước.
Làm trong sạch môi trường, đẩy lùi làm sao được cái tệ nạn hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Và trên cơ sở đó chúng ta mới đứng vững trên đường được.
Vì thế cho nên chúng tôi vẫn coi trọng công tác quan trọng số 1.
Đó là tuyên truyền pháp luật cho người dân, cho người tiêu dùng.
Hướng dẫn cho họ cái kỹ năng nhận biết hàng giả hàng thật.
Hội chống hàng giả cùng với doanh nghiệp phối kết hợp chặt chẽ với lực lượng thực thi pháp luật.
Đó là lực lượng công an, đó là lực lượng quản lý thị trường.
Đó là lực lượng sở hữu trí tuệ, đó là lực lượng thanh tra.
Thì chúng ta hợp tác lại thì chúng ta sẽ thành sức mạnh là ngăn chặn và đẩy lùi.
Cái tệ nạn hàng giả.
Với những thành tích đã đạt được, Hội chống hàng giả và bảo vệ thương hiệu Hà Nội.
Đã vinh dự nhận được nhiều bằng khen của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và Thủ tướng Chính phủ.
Ngày 31 tháng 3 năm 2014, Ủy ban nhân dân thành phố ban hành quyết định số 1720.
Về việc phê duyệt điều lệ hội chống hàng giả và bảo vệ thương hiệu thành phố Hà Nội.
Đây cũng chính là động lực để hội quyết tâm phấn đấu hơn nữa.
Nhằm hoàn thành xuất sắc vai trò và nhiệm vụ của mình trong năm 2016.
Những thông tin về kết quả đạt được trong hoạt động của Hội chống hàng giả và.
Bảo vệ thương hiệu thành phố Hà Nội năm 2015 và những phương hướng kế hoạch cụ thể.
Trong công tác chống buôn lậu, hàng giả, hàng nhái của hội trong những năm tới.
Đã khép lại chương trình của tuần này.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.